Trong buổi sáng ngày hôm nay, hội đồng xét xử tiếp tục phần xét hỏi các đối tượng còn lại có liên quan đến vụ án. Sau đây là thông tin chi tiết.